Liên quan tới vấn đề dịch sốt xuất huyết tiếp tục diễn biến phức tạp tại các tỉnh phía Nam.
Trong khi đó, khu vực phía Bắc, số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết cũng đang có dấu hiệu gia tăng.
Riêng tại Hà Nội, số ca mắc từ đầu năm đến nay là hơn 2.000 ca.
Hiện dịch bệnh đã lan ra các huyện ngoại thành của thủ đô.
Trong khi đó, công tác dọn vệ sinh phòng bệnh vẫn còn hạn chế.
Từ ngày 16 tháng 6 năm 2019, xã Phương Trung xuất hiện ca mắc sốt xuất huyết đầu tiên.
Thì đến nay tổng số đã lên tới 70 người.
Bảy trên 8 thôn có người mắc và hiện 3 ổ dịch có diễn biến phức tạp với 27 bệnh nhân đang điều trị.
Phương Trung trở thành điểm nóng sốt xuất huyết của huyện Thanh Oai. Khi mà một ổ dịch có quá nhiều bệnh nhân rồi, chúng tôi khống chế ổ dịch nó rất là khổ, bởi vì khi mà có.
Đến 3, 4 đến 5 bệnh nhân như thế xong rồi nó lây lan rất là nhanh. Việc khống chế nó phải qua một thời gian rất là dài. Ổ dịch nó không được dập tắt kịp thời. Đáng nói dù lo sợ số người mắc bệnh trong xã tăng nhanh.
Nhưng nhiều người dân Phương Trung vẫn chưa nắm được cách phòng bệnh hay dọn dẹp vệ sinh chưa triệt để.
Nếu mà không có dịch sốt xuất huyết bùng phát ra thì người dân chắc không bao giờ mà nghĩ đến.
Hoặc là không có ý thức gì là úp hoặc là như nào cả.
Cứ kệ nó tự nhiên thôi.
Khi mà có dịch bùng phát ra rồi thì bắt đầu dân mới cảnh giác.
Mưa thì cũng úp nhưng mà cũng không thể úp được hết.
Cũng không chú ý úp được hết đầy đủ.
Tại các khu vực công cộng, thay vì phải thu dọn sạch sẽ.
Những vỏ nhựa như thế này bị vứt ngổn ngang.
Thế nhưng sau mỗi trận mưa, nguồn nước đọng trong các dụng cụ.
Sẽ trở thành môi trường lý tưởng để muỗi truyền virus sinh sản.
Theo ngành chức năng, sự lúng túng của người dân trong việc phòng bệnh.
Cũng là nguyên nhân khiến số ca mắc mới sốt xuất huyết ở Phương Trung vẫn còn.
Thậm chí nhiều hộ dân có vài thành viên mắc bệnh.
Chúng ta đi kiểm tra thì vẫn thấy đang có nhiều các cái ổ bọ gậy tồn tại.
Cũng có nhiều cái lý do.
Một là sau khi các đội xung kích đã đi hướng dẫn người dân và cán bộ y tế đi kiểm tra giám sát.
Nhưng mà trong quá trình thực hiện thì người dân lại không tiếp tục cái công tác diệt bọ gậy nữa.
Chưa nghĩ rằng cái sốt xuất huyết này nó cần phải làm cụ thể, triệt để.
Và đôi khi ngay cả những đội tình nguyện có thể do cái nhận thức khi vận động người dân.
Thì nhiều khi họ vẫn nghĩ là làm theo cái công tác là phong trào.
Để không còn dịch sốt xuất huyết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức giữ gìn vệ sinh môi trường.
Dọn dẹp phế thải, lật úp dụng cụ chứa nước, không để muỗi vằn có điều kiện sinh sôi.